Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị giao ban báo chí.
Theo đó, Ban Quản lý Dự án Đầu tư, Xây dựng Công trình Dân dụng và Công nghiệp thành phố Hà Nội.
Đã thông tin về kết quả triển khai và nêu phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2019.
Theo báo cáo, hiện nay, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình dân dụng và công nghiệp thành phố Hà Nội.
Đang thực hiện 18 dự án, trong đó có 12 dự án chuyển tiếp sẽ hoàn thành trong năm 2020.
và sáu dự án mới triển khai trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đánh giá chung về tiến độ thực hiện các dự án, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình dân dụng.
Và Công nghiệp tp Hà Nội Lê Văn Bính cho rằng khó khăn lớn nhất ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện chung.
Của các dự án là việc giải phóng mặt bằng còn chậm.
Một số dự án có khối lượng giải phóng mặt bằng lớn như dự án đường vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu Voi Phục.
Phải giải phóng mặt bằng 1.937 hộ.
Ngoài ra còn một bộ phận người dân chưa đồng thuận với việc triển khai dự án.